Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang khẩn trương điều tra truy xét nhóm đối tượng đi ô tô.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy, trong đó có nhà của một cán bộ công an tỉnh Bình Dương.
Vào khoảng 3 giờ ngày 25 tháng 2, hai thanh niên đi trên ô tô 4 chỗ màu trắng.
Lượn quanh một số căn nhà nằm trong khu dân cư Hiệp Thành 3, phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Khi đến trước căn nhà, một đối tượng xuống xe trèo qua tường rào, đột nhập vào trong nhà.
Lấy chiếc xe máy hiệu Honda SH rồi dắt ra khỏi cổng tẩu thoát.
Đáng nói, qua nhận diện từ camera, đây cũng là hai đối tượng trộm xe máy là một bà bầu ngã nhào xuống đất.
Khi truy đuổi bọn chúng vào chiều ngày 24 tháng 2 tại một trụ sở công ty ở phường Phú Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành truy bắt các đối tượng.